Theo thông tin từ Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Tính đến 18 h ngày hôm nay 26 tháng 9, Việt Nam không có ca mắc mới.
Hiện tổng số ca nhiễm dịch COVID-19 tại nước ta vẫn là 1.069 người.
Tính đến 18 h ngày 26 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Hiện tổng số ca mắc COVID-19 vẫn là 1.069 người.
Trong đó, số ca điều trị khỏi là 999 ca, số ca còn đang điều trị là 35 ca.
Và số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 18 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 283 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 11.628 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 6.089 người.